Thưa quý vị, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng.
Đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 3 bị can để điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Trần Duy Đông, sinh năm 1978, nguyên vụ trưởng vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương.
Nay là Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Đinh Tiến Dũng sinh năm 1967, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Tấn Long sinh năm 1988.
Trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi về tội đưa hối lộ.
Trước đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với 11 bị can.
Trong khi đó, tiếp tục thông tin về vụ xét xử Vạn Thịnh Phát.
Sau khi lần lượt đối đáp từng quan điểm của các luật sư, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho rằng.
Nội dung vụ án đã được làm sáng tỏ.
Xuyên suốt quá trình diễn ra phiên xét xử, nhiều bị cáo ăn năn hối cải.
Vì vậy, nhiều bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát được đề nghị giảm án với mức giảm từ 1 cho đến 2 năm tù.
Tính đến ngày hôm nay, các bị cáo đã nộp khắc phục tổng cộng gần 74 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận nhiều luật sư đã nộp bổ sung các tài liệu chứng minh.
Nhằm áp dụng thêm các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho thân chủ.
Viện kiểm sát đánh giá cần áp dụng mức hình phạt mới để thể hiện sự khoan hồng của pháp luật.
Các bị cáo được đề nghị giảm án, mức giảm từ 1 đến 2 năm tù.
Bị cáo được đề nghị giảm án nhiều nhất là Trương Huệ Vân.
Vị kiểm sát đánh giá bị cáo Vân thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội, ăn năn hối cải.
Phạm tội trong hoàn cảnh phụ thuộc, tin tưởng hoàn toàn vào bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, bị cáo đã tham gia nhiều hoạt động có ích cho cộng đồng.
Có nhiều giấy khen, bằng khen của các bộ ngành trung ương.
Từ đó đề nghị giảm mức án từ 19 đến 20 năm xuống còn 17 đến 18 năm tù.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan cũng được đề nghị mức giảm án.
Từ 11 đến 12 năm tù xuống còn 10 đến 11 năm tù.
Một số bị cáo khác được giảm án, được đề nghị giảm án từ 1 đến 2 năm tù.
So với mức án được đề nghị trước đó.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chặn bắt thành công.
Đối tượng tàng trữ trái phép hơn nửa kg ma túy đá.
Đối tượng vi phạm là Nguyễn Huy Cường, trú tại thành phố Bà Rịa.
Tại thời điểm bị bắt giữ, Cường đang tàng trữ một túi ni lông được hàn kín.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Theo khai nhận của Cường là ma túy tổng hợp dạng đá với khối lượng khoảng 0,5 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm.
Nhiều loại ma túy tổng hợp.
Liên quan đến các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt giam Nguyễn Hữu Chính, 34 tuổi.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hữu Chính để thu thập tài liệu chứng cứ.
Phục vụ điều tra. Bước đầu xác định từ năm 2020 đến nay, Chính bất chấp pháp luật.
Tổ chức khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Sơn Mỹ.
Đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính về các hành vi.
Khai thác khoáng sản trái phép, sử dụng đất sai mục đích và hủy hoại đất.
Sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Hàm Tân yêu cầu chuyển hồ sơ vi phạm sang công an huyện.
Để điều tra các hoạt động khai thác khoáng sản của Nguyễn Hữu Chính.
Sáng nay tại lễ hội Cỗ Ông Bổn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, gần 50 người dân.
Sau khi ăn bánh mì, bánh bao phát từ thiện đã có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Theo lời kể của các thành viên trong đoàn múa lân sư rồng tại lễ hội, khoảng 4 đến 5 giờ sáng nay.
Sau khi ăn bánh mì, bánh bao của người dân phát, nhiều người trong đoàn múa lân có biểu hiện.
Mệt mỏi, đau bụng, buồn nôn, chóng mặt.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thuận An, có 47 ca nhập viện với triệu chứng ban đầu là nôn ói.
Đau bụng đi ngoài. Hiện 5 ca nhẹ đã được xuất viện, 42 ca ổn định tiếp tục nằm theo dõi.
Xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một cơ sở kinh doanh trá hình.
Núp bóng nhà hàng để điều các chân dài đi phục vụ khách.
Nhà hàng này do nhóm người Hàn Quốc điều hành và đối tượng phục vụ cũng chỉ là người Hàn Quốc.
Trung Quốc, Nhật Bản không nhận khách người Việt Nam.
Trước đó, Công an quận 1 phát hiện nhà hàng Vitamin trên đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn. Điều hành cơ sở này là nhóm người Hàn Quốc, không tiếp khách Việt Nam.
Chỉ phục vụ đồng hương hoặc người Trung Quốc, Nhật Bản.
Cơ quan điều tra xác định Hyun Seon Jung và John Bum Hoa góp vốn cùng kinh doanh nhà hàng Vitamin.
Để thu hút khách, các ông chủ tuyển nhiều người Hàn Quốc và Việt Nam quản lý tiếp viên, nhận đặt bàn nhậu.
Để lôi kéo khách, hai ông chủ người Hàn Quốc chỉ đạo.
Quản lý tuyển hàng chục chân dài.
Khách đến ăn nhậu sẽ được quản lý cho chọn đào tiếp rượu, sẵn sàng bán dâm tại các khách sạn, căn hộ cao cấp gần đó.
Để tránh bị phát hiện, cơ sở không nhận khách Việt Nam.
Trong thời gian qua, nhà hàng Vitamin lôi kéo rất nhiều người nước ngoài đến ăn nhậu, mua dâm.
Mỗi ngày cơ sở này thu vào 300 đến 500 triệu đồng, doanh thu hơn 10 tỷ đồng mỗi tháng.
Trinh sát quận 1 phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã bất ngờ ập vào kiểm tra.
Hai khách sạn và khu căn hộ cao cấp gần nhà hàng Vitamin, bắt quả tang 10 đôi nam nữ đang mua bán dâm.
Những cô gái khai là tiếp viên nhà hàng Vitamin được quản lý điều đi phục vụ khách Hàn Quốc.
Cùng lúc, một tổ công tác khác ập vào nhà hàng Vitamin kiểm tra khi hàng chục tiếp viên nữ đang phục vụ khách ăn uống.
Và có dấu hiệu mời chào vui vẻ.
Chủ nhà hàng là hai người Hàn Quốc cùng bốn quản lý bị đưa về trụ sở làm việc.
Cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án.
Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa quyết định đưa vụ án liên quan.
Đến ông Trần Quý Thanh, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái ra xét xử vào ngày 23 tháng 4.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trần Quý Thanh, sinh năm 1953, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Bà Trần Uyên Phương, sinh năm 1981, nguyên phó giám đốc.
Và bà Trần Ngọc Bích, sinh năm 1984, nguyên phó giám đốc, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sẽ được diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4, dự kiến kéo dài đến ngày 25 tháng 4.
Vụ án có 4 bị hại, gồm bà Đặng Thị Kim Oanh và các ông Nguyễn Văn Trung, Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông.
Ngoài ra, tòa án còn triệu tập 35 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên xử.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông.
Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Với điều kiện yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản cổ phần của dự án.
Để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản dự án, bên đi vay, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại.
Thì các bị cáo đã lấy các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị cáo được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Những ngày này, các lực lượng thuộc Bộ Quốc phòng đang tập trung hăng say luyện tập.
Chuẩn bị cho buổi diễu binh diễu hành chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng đi vào lịch sử lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Từng quân khu, từng quân chủng, binh chủng đang bước vào giai đoạn tập trung.
để hỗ trợ các lực lượng

Ngày hai buổi tập luyện, trong một tuần qua, 92 cô gái khối nữ dân quân tự vệ miền Nam.
Thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã thích nghi được với khí hậu, thời tiết miền Bắc.
Không chỉ vậy mà đã sẵn sàng về nền nếp, tác phong giống như lực lượng quân đội chính quy.
Mỗi một lực lượng đều đã chọn ra những thành viên ưu tú, xuất sắc nhất để chuẩn bị cho lễ diễu hành này.
Những ngày này, tinh thần hăng say, ý chí quyết tâm chiến đấu của các cô gái dân quân tự vệ miền Nam.
Cũng như tất cả các đơn vị tham gia càng tăng cao.
Tất cả đều hướng về mục tiêu chung hoàn thành xuất sắc lễ diễu binh, diễu hành của mình.
Tại buổi lễ chính thức kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954 đến ngày 7 tháng 5 năm 2024.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Có nhiệm vụ kiểm tra việc chấp hành pháp luật nhà nước trong các lĩnh vực kinh doanh nhà hàng ăn uống.
Cơ sở lưu trú, cơ sở xoa bóp, các cơ sở hoạt động văn hóa và dịch vụ văn hóa trên địa bàn thành phố.
Đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp hcm và các cơ quan đơn vị liên quan tập trung kiểm tra các hoạt động.
Có liên quan đến tệ nạn xã hội, đặc biệt là ma túy, mại dâm và tàn trữ phổ biến các loại văn hóa phẩm.
Có nội dung độc hại, kiểm tra điều kiện an ninh trật tự phòng cháy chữa cháy, vệ sinh an toàn thực phẩm, môi trường.
Ngoài ra, đoàn cũng kiểm tra việc chấp hành quy định về bản quyền tác giả, kiểm tra giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh, giấy phép kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kinh doanh, lao động.
Và điều kiện hoạt động kinh doanh của các cơ sở thuộc các lĩnh vực kinh doanh nêu trên.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện và lực lượng công an tại địa bàn được kiểm tra.
Có trách nhiệm hỗ trợ, phối hợp đoàn kiểm tra liên ngành thi hành nhiệm vụ khi có yêu cầu của đoàn.
Các cơ sở tổ chức, đơn vị cá nhân có hoạt động về lĩnh vực thuộc nhiệm vụ kiểm tra của đoàn kiểm tra liên ngành.
Có trách nhiệm tạo điều kiện thuận lợi để đoàn hoàn thành nhiệm vụ.
Về cơ chế hoạt động của đoàn, Sở Lao động Thương binh và Xã hội là cơ quan thường trực của đoàn kiểm tra liên ngành.
Thành viên đoàn kiểm tra làm việc theo chế độ kiêm nhiệm.
Trước hiện trạng các em thanh thiếu niên ngày càng dễ bị thu hút và sử dụng các chất kích thích, chất gây nghiện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Bình, tp Hcm phối hợp với Công an quận Tân Bình, Công an tp Hcm.
Tổ chức chuyên đề phòng chống ma túy, thuốc lá điện tử và các chất gây nghiện trong nhà trường.
Chương trình được diễn ra tại trường trung học cơ sở Võ Văn Tần trên đường Phan Sào Nam, phường 11, quận Tân Bình.
Được biết, đây là một trong 14 điểm trường học được triển khai trong kế hoạch chung của cơ quan chức năng quận Tân Bình.
Nhằm tuyên truyền giáo dục phòng chống ma túy, thuốc lá điện tử và chất gây nghiện khác tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Sự kiện quy tụ gần 1.000 người tham dự, gồm cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên, đại diện cha mẹ học sinh.
Và toàn thể học sinh khối lớp 7 và lớp 9 của trường.
Tại buổi tuyên truyền, các em học sinh và giáo viên nhà trường đã được Thiếu tá Võ Công Nghiệp, cán bộ đội an ninh công an quận Tân Bình.
Trao đổi chia sẻ, giải đáp mọi thắc mắc để giúp các em hiểu rõ hơn về những tác hại của các loại ma túy truyền thống và ma túy mới.
Đặc biệt, đại diện công an quận Tân Bình cũng dành phần lớn thời gian cảnh báo tác hại thuốc lá điện tử đối với học sinh và lứa tuổi thanh thiếu niên.

Bốn bị can gồm Cao Văn Thắng, Vũ Đức Phú, Đinh Tài Long và Đinh Văn về tội gây rối trật tự công cộng.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Hải Dương đã phát hiện khoảng 22 h ngày 29 tháng 3.
Tại tuyến đường Võ Nguyên Giáp, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Một nhóm gồm 6 nam thanh niên điều khiển 3 xe mô tô chạy tốc độ cao.
Nhiều lần thực hiện động tác đi xe bằng một bánh sau, bốc đầu, nẹt bô lạng lách đánh võng.
Và quay video phát trực tiếp hình ảnh này lên mạng xã hội.
Ngay sau khi nắm được thông tin thì công an thành phố Hải Dương đã khẩn trương điều tra.
Làm rõ các đối tượng có liên quan và xác định rõ danh tính của 6 đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Và củng cố chứng cứ tài liệu để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xe ba bánh, xe tự chế chở hàng cồng kềnh từ lâu đã là vấn đề nhức nhối.
Tại các đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với lợi thế là có thể chở được hàng hóa như là ô tô nhưng lại nhỏ gọn.
Có thể luồn lách sâu vào các khu vực ngõ nhỏ, phố nhỏ tại các đô thị lớn.
Vâng, chính với những ưu thế vượt trội như vậy, cùng với đó là việc chưa có những quy chuẩn rõ ràng.
Về phương tiện và người lái đối với loại phương tiện này đã khiến cho các xe này.
Mặc dù nhiều năm qua bất chấp các biện pháp kiềm chế số lượng từ chính quyền địa phương.
Vẫn hoạt động nhan nhản ngoài đường, còn rủi ro thì vẫn luôn thường trực với những người tham gia giao thông.
Những thanh sắt dài hàng mét.
Chằng buộc sơ sài, đâm tua tủa ra cả trước và sau.
Nếu chẳng may những thanh sắt này rơi xuống đường thì sao?
Một kịch bản rất khó lường có thể xảy ra với những xe phía sau.
Hay như trường hợp này, không chỉ là những thanh sắt dài.
Thậm chí là khung biển quảng cáo rộng đến cả vài chục mét vuông.
Nhiều xe tải thùng lớn chưa chắc đã chở được.
Thế nhưng chiếc xe nhỏ nhắn này thì lại được.
Với chỉ một vài sợi dây chằng buộc lỏng lẻo.
Cáo anh là bố mệt quá, bố thương binh nặng quá thì chạy đỡ bố, mà có mỗi một chuyến nó nhẹ mà, chứ nặng thì tôi cũng không chạy được. Rất ý thức được vì đây là cái sai phạm trong vấn đề chạy xe ba bánh.
Có một thực tế là việc xử lý những trường hợp này gặp rất nhiều khó khăn vì nhiều lý do khác nhau.
Nhà nước tạo điều kiện cho chú để lấy cái xe, để phương tiện để các chú đi lại thôi.
Chứ không phải là để mục đích của chú chở hàng cồng kềnh này ra ngoài đường.
Nguy hiểm thứ nhất cho chính bản thân các chú và những người khác xung quanh đi trên đường nữa.
Nói các chú thì các chú cứ đưa thẻ thương binh ra rồi quay mặt đi, không nói gì nữa. Không.
Xong lần sau lại như thế này.
Tôi thì tôi chót ấy rồi thì tôi rồi rồi rồi rồi rồi. Chú bảo nốt nhá, cháu sẽ đẩy toàn bộ thông tin của chú lên hệ thống. Chú nhá.
Lần sau chú còn vi phạm này là cháu lập biên bản. Rồi rồi rồi.
Theo quy định, xe thương binh chỉ được thiết kế hai chỗ ngồi giống như yên xe thông thường.
Không có thùng hàng phía sau.
Đồng nghĩa với việc không được phép chở hàng.
Thế nhưng thực tế lâu nay, việc thay đổi thiết kế kỹ thuật của loại phương tiện ba bánh đã trở nên tràn lan.
Khiến nhiều người nhầm tưởng những chiếc xe này là xe thương binh.
Dẫn đến tình trạng cố tình đội lốt thương binh để sử dụng những chiếc xe này làm cần câu cơm.
Cái trường hợp giả thương binh ở đây là người ta thấy được cái chính sách của nhà nước.
Đối với đặc biệt là những người thương binh, bệnh binh là có công với cách mạng.
Để mượn danh những người như thế để phục vụ cái mục đích cá nhân.
Là điều khiển những cái phương tiện mà không được do nhà nước cấp phép.
Theo nhiều chuyên gia, mấu chốt của vấn đề là hiện chưa có hành lang pháp lý rõ ràng.
Về quy chuẩn phương tiện, tiêu chuẩn người lái đối với loại hình phương tiện xe ba bánh.
Chính điều này dẫn đến tình trạng nhiều cá nhân dựa vào các khe hở để vi phạm.
Chúng ta nên có một cái quy định giải quyết dứt điểm.
Và tất cả những cái xe đấy chúng ta phải có những quy định một cách nghiêm khắc hơn.
Về mặt phạt tiền, về mặt tịch thu phương tiện.
Về mặt coi như là có những hình thức có thể là cao hơn.
Để chúng ta xử lý dứt điểm những cái vấn nạn mà chúng ta đã lâu năm chúng ta không xử lý được.
Định hướng thời gian tới chúng ta có một cái khung pháp lý rất là chặt chẽ.
Là luật trật tự an toàn giao thông.
Thì chúng ta sẽ giải quyết dứt điểm những cái bất cập.
Trong thời gian qua về những vấn đề mà xe ba bánh, xe thương binh.
Mục tiêu cuối cùng là dần dần hạn chế những phương tiện không đảm bảo an toàn.
Lưu thông trên đường, kể cả thương binh.
Nhưng mà đúng là cũng không thể nói ngày một, ngày hai được.
Bởi vì vấn đề là mưu sinh, vấn đề là cuộc sống.
Những mà cái phương tiện lưu thông của thương binh không đảm bảo an toàn.
Thì lực lượng chức năng có thể là dỡ tải, dỡ hàng.
Để khi tiếp tục tham gia an toàn hơn.
Thương binh giả thì ngoài cái chuyện thu phương tiện.
Vẫn phải nhắc nhở giáo dục. Tàn tật, hoặc gầy thật thì.
Nên có cơ quan chức năng cấp cho cái giấy.
Mang tính chất là tạm thời, trong đó cam kết là phải đảm.
Bảo an toàn.
Thống kê trên địa bàn Hà Nội, chỉ có 30 xe ba bánh được cấp phép lưu hành.
Nhưng thực tế, con số xe ba bánh, xe tự chế tại thủ đô lên tới hơn 4.000 chiếc.
Các chuyên gia cho rằng thực tế này đòi hỏi luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cần sớm được thông qua, kịp thời vá những lỗ hổng của luật hiện hành.
Qua đó kiềm chế tình trạng xe ba bánh, xe tự chế chở hàng cồng kềnh.
Tiềm ẩn rủi ro rất lớn cho những người tham gia giao thông.